và làm đến cái mức gọi là hết sức để thu hồi tài sản

với người dân hệ thống đăng ký trực tuyến cũng giúp cho việc quản lý hồ sơ tra cứu thông tin phục vụ cho công tác điều tra phòng ngừa tội phạm của cơ quan công an thuận tiện và chính xác hơn

Chỉ cần ngồi ở nhà với một chiếc máy tính có kết nối mạng Internet, người dân đã có thể hoàn thành việc đăng ký tạm trú chỉ trong vòng vài phút. Có rất nhiều những cái thuận lợi. Thứ nhất là về kể về công sức và sức khỏe. Ví dụ như là bình thường nên là phải ra ngoài phường khai báo, nhưng mà bây giờ thì có thể chỉ vài cái click chuột là có thể xong. Và thứ hai.
Cũng có nhiều cái thuận lợi cho chủ cơ sở chẳng hạn, họ có thể muốn kiểm tra cái số lượng khách có thể trực tuyến ở đâu người ta có thể kiểm tra được. Không chỉ với người dân, hệ thống đăng ký trực tuyến cũng giúp cho việc quản lý hồ sơ, tra cứu thông tin, phục vụ cho công tác điều tra phòng ngừa tội phạm của cơ quan công an thuận tiện và chính xác hơn. Đặc biệt là đối với khu vực như.

Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận cho biết, cơ quan chức năng và người dân địa phương đang khẩn trương tìm kiếm tàu cá của số hiệu BTH 88217 TS do ông Lê Văn Thanh, trú tại phường Mũi Né, Phan Thiết làm chủ.
Tàu cá này bị mất liên lạc vào chiều ngày 28 tháng 2 khi đang trên đường vào bờ cách Mũi Né khoảng 18 hải lý.
Tại thời điểm tàu cá BTH 88217 TS bị mất liên lạc, trên tàu có 6 thuyền viên.
Ngay khi nhận được thông tin, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận đã đề nghị Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh và Đài Thông tin Duyên Hải Phan Thiết phát tín hiệu cứu hộ và đề nghị các tàu thuyền hoạt động gần khu vực tọa độ tàu cá gặp nạn hỗ trợ tìm kiếm.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình hạn hán đang kéo dài tại Nam Trung Bộ, Tây Nguyên hiện nay và có khả năng tiếp tục diễn biến phức tạp trong các năm tiếp theo.
Thì những biện pháp đồng bộ, tích cực và có tính dài hạn cần phải được nghiên cứu và sớm đưa vào thực tiễn để giảm thiểu tối đa những ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống người dân và hoạt động sản xuất.
Gần 7.000 hectare diện tích sản xuất nông nghiệp có khả năng bị hạn, thiếu nước tưới.
Khoảng 6.000 người dân có thể thiếu nước sinh hoạt và gần 10.000 con gia súc thiếu nước uống.
Đó là những ước tính về khả năng thiệt hại của riêng tỉnh Quảng Ngãi trong đợt hạn hán năm nay.
Nguy cơ thiếu hụt nghiêm trọng nguồn nước tại cả khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đang hiện hữu.
Câu chuyện thứ nhất là điều hòa nguồn nước giữa mùa lũ và mùa cạn.
Chúng ta đã xây dựng rất nhiều hồ chứa rồi thì cái biện pháp đó là chắc chắn là cũng là vẫn là một biện pháp quan trọng.
Tuy nhiên ấy, nếu mà cứ tình trạng như thế thì chúng ta thấy như năm nay chẳng hạn, hoặc năm ngoái chẳng hạn, rất nhiều hồ chứa là cạn kiệt, không có nước.
Thì bản thân cái câu chuyện cạn kiệt của các hồ chứa thì nó do.
Vấn đề mưa nhưng đồng thời nó cũng do cả câu chuyện rừng đầu nguồn.
Thì như thế rõ ràng là chúng ta mà không giữ được rừng đầu nguồn thì các hồ chứa của chúng ta, cái tác dụng của nó vào mùa khô nó vẫn bị hạn chế.
Cũng theo tiến sĩ Đào Trọng Tứ, để có thể ứng phó với tình trạng hạn hán, đảm bảo nguồn nước.
Cần phải có biện pháp quy hoạch tổng thể, khoa học hợp lý, kết hợp giữa các công trình, hệ thống thủy lợi với các giải pháp mang tính cộng đồng.
với sản xuất có thể áp dụng
Có thể áp dụng các biện pháp khoa học như tưới nhỏ giọt, tưới phun nhằm tiết kiệm nước.
Với nước sinh hoạt, người dân cũng nên có sự chuẩn bị, chủ động các phương án tích trữ nước để sẵn sàng cho mùa khô.
Vấn đề xây dựng bể chứa nhé, cái xây dựng các cái ao hồ nhé, ao hồ thì lấp đi để rồng, rồi vấn đề hồ chứa, rồi vấn đề bể chứa, rồi vấn đề lu, ngày xưa là lu này, rồi bể này, sau này chúng ta có Satalo.
Và có thể là có cả những biện pháp.
Hiện đại hơn, chứ bể ngầm, đúng không? Để chứa nước ở cái vùng hạ lưu thì rất quan trọng. Những cái biện pháp ấy thì sẽ tránh những cái thứ căng thẳng.
Bên cạnh đó, theo các chuyên gia nông nghiệp, một trong những biện pháp dài hạn cần được nghiên cứu và sớm thực hiện, đó là việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng tại một số vùng có nguy cơ hạn hán kéo dài.
Chúng ta đang nghĩ đấy, không trồng lúa, bớt trồng lúa đi, dùng nhiều nước quá, chuyển sang ngô, sang đậu, sang các đối tượng cây khác.
Thì chúng tôi cho rằng là những cái đối tượng này thì.
Thì chúng ta nên làm, nhưng về lâu dài chúng tôi thấy là có những đối tượng mà chúng ta cần phải hình thành thành cái đối tượng sản xuất lâu dài.
Ví dụ cái cây bụp giấm chẳng hạn là vị thuốc nó có thể làm mất lòng đủ thứ.
Mà cái thằng ấy thì hạn mấy cũng được. Cái ấy đó, nhà khoa học phải nghĩ vào làm thế nào biến nó thành cái sản phẩm có thể chế biến được, ra được các mặt hàng xuất khẩu.
Mới đây, Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo nghiên cứu lại cây trồng.
Vật nuôi tại khu vực miền Trung Tây Nguyên để phù hợp với tình hình biến đổi khí hậu hiện nay.
Rõ ràng, đây là những việc cần phải được làm sớm để giảm thiểu những thiệt hại trước tình hình hạn hán đang ngày càng khốc liệt.